Thưa quý vị, chiều nay 24 tháng 1, tức ngày mùng 3 Tết, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày, toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn làm chết 14 người và bị thương 16 người.
Trong đó, riêng lĩnh vực giao thông đường bộ xảy ra 24 vụ làm chết 13 người và bị thương 16 người.
Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người.
Như vậy, trong 5 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán từ 20 đến 24 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 107 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người và bị thương 77 người.
Về xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ, trong ngày mùng 3 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 2.774 trường hợp, phạt tiền 5 tỷ 580 triệu đồng.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý 1.172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tính cả 5 ngày qua, có đến 5.171 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn, đặc biệt có.
Đến 14 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện trên tuyến cao tốc.
Một nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội TikTok có nickname là Tuấn Sacker.
Với hơn 28 người theo dõi, vừa bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy trong phòng nghỉ tại khách sạn Paus, thị xã Sapa.
Đó là Trương Ngọc Hà Tuấn sinh năm 1985, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vật chứng thu giữ tại hiện.
Gồm gần 30 gram ma túy các loại MDMA, ketamin, cần sa và một số loại nghi là ma túy tổng hợp khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận toàn bộ số ma túy trên được mang đi từ nhà để sử dụng.
Khi đến nghỉ tại khách sạn Paus thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa đã tạm giữ hình sự Trương Ngọc Hà Tuấn để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình kiểm tra tại hai quán pub trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Đội công tác đặc biệt 252 công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh pub Shark và pub Socius vào đêm qua.
Có khoảng 200 nam nữ thanh niên đang nghe nhạc, sử dụng rượu bia, nước giải khát.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện 12 người gồm 11 nam và một nữ dương tính với ma túy.
Tại quán Socius phát hiện 10 hộp nhựa và 5 túi ni lông nhỏ bên trong có chứa lá thảo mộc.
Nghi là ma túy cần sa, tổng khối lượng khoảng 8 gram.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc và bàn giao cho công an phường Hoàng Văn Thụ xử lý theo thẩm quyền.
Những ngày cận Tết, ai cũng mong muốn hoàn thành và gác lại công việc để sum vầy cùng gia đình.
Nhưng với những cán bộ chiến sĩ công an thì Tết của họ là trực chiến tại đơn vị.
Bám sát địa bàn cơ sở, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương để người dân có một mùa xuân yên bình.
Những ngày Tết, khi mọi người đang quây quần bên nhau đón Tết cổ truyền.
Thì lực lượng công an xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vẫn miệt mài bám địa bàn.
Thăm hỏi người dân, từ đó nắm tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Những ngày này, nguy cơ về cháy nổ và các loại tội phạm tại khu dân cư luôn tiềm ẩn.
Vì vậy, công tác tuyên truyền vận động nhân dân để nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an ninh trật tự được lực lượng công an quan tâm hàng đầu.
Công an thì xuống đây để tuyên truyền cho dân.
Như là 3 ngày Tết, 7 ngày xuân thì tuyên truyền về cái phòng cháy chữa cháy.
Để cho an toàn cho dân cư thôn Bồ Cào nói chung, xã Hòa Cha mình cũng nói riêng.
Thay vì trừ coi như là mình cũng kết hợp và coi như là cũng tuyên truyền cho dân bà con.
Để thắm bắt được cái về cũng như là phòng cháy cháy.
Và thứ hai là bên về cái cờ bạc cũng như là Tết nhất.
Mình cũng không nên tập trung gì ở chỗ mà đang.
Đỏ cờ bạc này nhiều lúc mất cái an toàn.
Xác định tình hình tội phạm trong dịp Tết vẫn diễn biến phức tạp và khó lường.
Lực lượng công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang luôn chủ động nắm bắt tình hình.
Tăng cường công tác tuần tra, giải quyết tốt các vấn đề an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Kịp thời xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Không để các loại tội phạm có cơ hội hoạt động. Thì bà thấy trong cái khi mà công an xã về đây để phục vụ cho nhân dân thì coi như mọi sự được an toàn.

tăng cường công tác tuần tra giải quyết tốt các vấn đề an ninh trật tự an toàn giao thông
Bộ Công an đóng quân trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã tổ chức các lớp xóa mù chữ. Các phạm nhân khi biết chữ.
công an xã hòa tiến huyện hòa vang luôn chủ động nắm mắt tình hình
Phạm tội buôn bán trái phép chất ma túy.
Giờ đây, đứng trên lớp tập đọc, tập viết, Sáng mới thấu hiểu con chữ quan trọng như thế nào.
Từ đó thắp lên niềm tin hướng thiện, làm lại cuộc đời.
Bây giờ là mình biết chữ rồi, là mình biết đọc sách báo, là mình biết là cái sai hay cái đúng như thế nào.
Sau này là mình biết là xây dựng cái tương lai của mình là như thế nào thì mình biết là đọc sách báo.
Là mình phải biết là tránh cái sai, là cái đúng là mình làm, cái sai thì mình phải tránh ra.
Trong trại giam khi.
Nhân vào đây không biết chữ thì phạm nhân thường là đã không biết chữ thì sẽ không tiếp thu các cái việc giáo dục.
Mà khi như thế thì sẽ gây rất nhiều khó khăn cho công tác giáo dục.
Chính vì vậy nên là cái việc xóa mù chữ nó là một trong những cái công tác được rất là quan tâm của ban giám thị, rất quan tâm.
Phạm nhân tại trại giam Yên Hạ chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Trình độ hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Tỷ lệ phạm nhân không biết chữ phổ thông chiếm 17%.
Mỗi năm, trại giam tổ chức hai lớp xóa mù chữ, mỗi lớp 35 phạm nhân.
Mô hình này đã phát triển được 10 năm, đến nay đã có gần 700 phạm nhân biết đọc, biết viết.
Bức thư hồi âm của mẹ được phạm nhân Hồ Bảo Vân giữ gìn cẩn thận.
Đọc từng dòng lưu bút của mẹ, Vân đã thức tỉnh được tâm tính.
Ra sức cải tạo tốt để mong một ngày được trở về phụng dưỡng mẹ già.
Sau khi phạm nhân đã biết được chữ thì rất là nhiều phạm nhân.
Từ khi biết chữ thì đã trở đã.
Đã thay đổi về nhận thức rất là nhiều.
Đặc biệt có những phạm nhân sau khi học viết được chữ đã gửi thư về gia đình.
Nhận được thư của gia đình, biết được gia đình mong muốn những cái gì.
Qua những cái bức thư tâm tình hướng dẫn thì phạm nhân thay đổi và cải tạo tiến bộ.
Sai lầm đều đã bị trả giá. Song ước mơ thì không bao giờ lụi tắt.
Với những khao khát hướng thiện.
Những con chữ được gieo như thế này sẽ luôn thắp sáng niềm tin và hy vọng.
Là động lực để những con người từng một thời lầm lỗi.
Thấy được trách nhiệm của bản thân trong lao động, học tập cải tạo.
Để sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Cùng nhìn lại những thành tựu lớn lao của đất nước trong năm qua.
Để cùng hướng tới năm mới với những kỳ vọng mới.
Hàn Quốc phản đối tuyên bố của Nhật Bản đối với quần đảo Dokdo.

Thưa quý vị, mỗi người Việt Nam trong những ngày này đều nhớ câu.
Mùng 1 Tết cha, mùng 2 Tết mẹ, mùng 3 Tết thầy.
Mùng 3 là dịp để mỗi học sinh sinh viên được quay trở về thăm hỏi những người thầy.
Người cô của mình, cùng nhau nhìn lại chặng đường mà mình đã đi qua.
Hôm nay mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu về phong tục Tết Thầy của người Việt Nam.
Dạ, mời em.
Này chú khỏe không chú?
Nghỉ hưu đã hơn 20 năm, thế nhưng năm nào cũng vậy.
Ngày Tết, Thiếu tướng nhà giáo ưu tú Phạm Gia Trúc lại đón những người học trò đến hỏi thăm, chúc Tết.
Có người tóc đã bạc theo thời gian, nhiều người không chỉ thành nhân mà đã thành danh.
Gặp lại học trò cũ, từng kỷ niệm ngày xưa ùa về như mới đây.
Cảm xúc đặc biệt hơn tất cả những ngày.
Năm.
Cứ đến những ngày lễ, nhất là những trước đây tôi ốm, bây giờ thì tôi về đây.
Nó ít gặp, nhưng mà học trò đến đông lắm. Vâng.
Đến thăm nom, rồi tổ chức các cái hội khóa, không bao giờ quên tôi cả. Đấy.
Cái đó là tôi thấy là cái đó cũng là cái mà học trò mình thành đạt ấy, mà nhớ đến trường, nhớ đến lãnh đạo.
Tôi nói không có cái gì quý bằng.
Cũng trong những ngày đầu năm này, ngôi nhà nhỏ của bà Nguyễn Thị Yên, vợ cố thiếu tướng.
Thầy giáo Nguyễn Ngọc Thái lại đón những người học trò cũ đến hỏi thăm, chúc Tết.
Thầy Thái mất đã hơn 10 năm. Thế nhưng lòng tôn trọng của những người học trò cũ thì vẫn nguyên vẹn.
Năm nào Học viện An ninh cũng có.
Các đoàn các học trò đồng nghiệp đến coi như là thắp hương tưởng nhớ đến ông Thái.
Thế và họ cũng rất là tận tâm, quan tâm đến đời sống của gia đình và cũng.
Cũng rất là quý mến cái tấm lòng của anh em và học trò của thầy Thái.
Ngày mùng 3 Tết, nhiều người rủ nhau chúc Tết thầy cô giáo.
Đây vừa là dịp hỏi thăm, vừa tỏ lòng biết ơn thầy cô.
Cũng là khoảng thời gian để bạn bè có cơ hội gặp gỡ.
Giao lưu, chúc tụng nhau, chúc nhau những điều may mắn trong những ngày Tết đến, xuân về.
Thông qua hoạt động này, chúng tôi muốn duy trì, tiếp nối truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Tôn sư trọng đạo tốt đẹp của dân tộc Việt Nam, góp phần giáo dục, rèn luyện nhân cách, bản lĩnh, tinh thần nhân văn.
Cho các thế hệ cán bộ, giảng viên, học viên của Học viện An ninh Nhân dân.
Thầy là người cho chúng ta tri thức. Con người sinh ra không phải chỉ là một sinh vật, một con người sinh ra còn phải được văn hóa hóa.
Tức là thầy là người văn hóa hóa cơ bản nhất. Tất nhiên là cả xã hội, cả gia đình văn hóa hóa con người đó, dưỡng dục con người đó để trở thành người.
Nhưng mà cái tri thức mà thầy cho ấy là cái tri thức rất quan trọng, cho nên cái việc mà gọi là chúc Tết thầy, mừng tuổi thầy.
Có thể nói như vậy, lễ thầy, tôi cho rằng những cái hoạt động đó là rất tốt đẹp.
Phong tục mùng ba Tết Thầy là một trong những nét đẹp truyền thống đáng trân trọng.
Trong tâm thức của người Việt, dù trong hoàn cảnh nào thì nhớ về thầy trong những ngày vui của Tết là điều không bao giờ mất đi.
Tết thầy, người ta có thể đơn giản dùng đến những dòng tin nhắn, những cuộc điện thoại hay đến thăm, chúc Tết thầy với một tình cảm đáng trân trọng.
Thưa quý vị, vậy là năm mới Quý Mão đã đến trong niềm hân hoan của mọi người mọi nhà.
Trong những ngày đầu tiên của năm mới này, chúng ta hãy cùng nhìn lại và tự hào với những thành tựu lớn lao của đất nước trong năm qua để cùng vững bước và hướng tới năm mới với những kỳ vọng mới.
Vâng, thưa quý vị khán giả.
Trong năm 2022 vừa qua.
Vượt qua đại dịch Covid-19, chính nội lực và sự dẻo dai đã giúp nền kinh tế của chúng ta kịp thời ứng phó, thích nghi và nhanh chóng hồi phục.
Trong bức tranh chung không mấy tươi sáng của nền kinh tế thế giới.
Thì kinh tế Việt Nam được xem là phép màu của châu Á và là một trong những điểm sáng tăng trưởng của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Khi mà GDP năm vừa qua của Việt Nam tăng trưởng là 8,02%, cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Khép lại một năm đầy gian lao.
Nhưng cũng rất đỗi tự hào.
Chúng ta lại nhớ đến lời khẳng định của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Và những kết quả, những con số đáng ấn tượng vừa rồi.
Chính là thành tựu, cũng là kết quả của những nỗ lực không ngừng nghỉ từ chính phủ đến các doanh nghiệp trong một năm đầy khó khăn.
Và những kết quả ấy cũng là động lực tạo đà và là niềm cảm hứng cho đoàn tàu kinh tế Việt Nam.
Tiếp tục tăng trưởng trong năm Quý Mão 2023 tới đây ạ.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Để cùng bàn luận về những vận hội, những cơ hội mới cho năm Quý Mão này.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã dành thời gian của những ngày đầu năm mới để trò chuyện cùng ANTV ạ.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, trong năm Quý Mão 2023 tới đây.
Thì nền kinh tế Việt Nam chắc chắn là sẽ gặp phải không ít khó khăn và thách thức.
Tuy nhiên là cơ hội vận hội thì cũng không nhỏ.
Vậy thì chúng ta phải tận dụng những cơ hội vận hội này như thế nào để tiếp tục tăng trưởng kinh tế trong năm tới ạ?
Trong cái năm 2022 thì với cái khó khăn rất là lớn, nhưng chúng ta đã quen ứng xử với các cái khó khăn đó.
Và từ đó chúng ta đã đạt được những kết quả rất cao.
Chúng ta cũng biết rằng cân đối vĩ mô của nền kinh tế vẫn tiếp tục ổn định.
Và ngay trong những cái ngày đầu năm 2023 này, chúng ta đã nhìn thấy cái giá trị đồng Việt Nam đang tăng cao.
Với đồng đô la Mỹ. Và đây đang là cái điều kiện để các cân đối vĩ mô trong nền kinh tế nó ổn định và phát triển.
Và đồng thời nó tạo cái thuận lợi cho cái việc thu hút đầu tư nước ngoài cũng như đẩy mạnh cái hoạt động xuất nhập khẩu của nền kinh tế.
Chúng tôi hy vọng rằng trong cái năm 2023 này, cái nền kinh tế của chúng ta có thể tận dụng được các cái cơ hội.
Của các cái hiệp định thương mại tự do tạo cái điều kiện thuận lợi cho cái nền kinh tế của chúng ta.
Đạt cái mức tăng trưởng cao.
Mục tiêu mà Quốc hội và Chính phủ đặt ra cho năm 2023 tới đây đó là mức tăng trưởng GDP đạt 6,5.
Vậy thì chúng ta có quyền kỳ vọng như thế nào về mục tiêu tăng trưởng trong năm tới ạ?
Chúng ta cũng hy vọng rằng trong cái năm 2022 này, chính phủ sẽ vào cuộc quyết liệt hơn.
Từ cái việc là cải cách các cái cơ chế chính sách, hỗ trợ các cái doanh nghiệp và tạo mọi cái điều kiện thuận lợi.
Giúp cho các doanh nghiệp trong.
Nền kinh tế có thể tăng trưởng và phát triển một cách ổn định.
Và nền kinh tế của chúng ta hoàn toàn có cái cơ hội đạt cái mức tăng trưởng từ 6,8 đến 7,5.
Với cái mức lạm phát có thể trong cái khoảng từ 3,7 đến 4,1%.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng là cái việc mà các cái doanh nghiệp của chúng ta quay trở lại hồi phục tăng trưởng.
Nó sẽ là cái động lực giải quyết cái công ăn việc làm, an sinh xã hội cũng như tạo cái tiền đề.
Để chúng ta có thể thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ mà Quốc hội và Chính phủ đã đề ra cho cái giai đoạn 21-25.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của Phó Giáo sư trong ngày đầu năm mới ạ.
Và hy vọng là đoàn tàu kinh tế Việt Nam sẽ tiếp tục tăng trưởng mạnh mẽ trong năm tới đây ạ.
Vâng, thưa quý vị khán giả, những thành tựu to lớn và toàn diện của đất nước trong năm 2022 vừa qua.
Sẽ tạo thế và lực để kinh tế Việt Nam tiếp tục tăng trưởng trong năm tới đây.
Và xuân mới, kỳ vọng mới, tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự đồng lòng của người dân và doanh nghiệp.
Ý Đảng, hợp lòng dân, chúng ta sẽ tiếp tục có những thành tựu to lớn hơn trong năm Quý Mão 2023 tới đây. Vietnam has all the factors to be.
Việt Nam có đầy đủ các yếu tố để trở thành một cường quốc du lịch.
Bờ biển kéo dài từ Bắc đến Nam, thời tiết ấm, nắng và đa dạng bốn mùa, ẩm thực ngon, có những địa danh nổi tiếng như Vịnh Hạ Long.
Là một doanh nghiệp làm về công nghệ giáo dục ấy, thì cái mong muốn của tôi là đến năm 2023 sẽ có một cái sự bùng nổ về giáo dục trực tuyến và sự chuyển đổi số trong nhà trường.
Ở cái phương diện là các cái doanh nghiệp thì cũng mong muốn là chính phủ cũng như là nhà nước là không chỉ là phát động cái xu thế mà sẽ có những cái hỗ trợ.
Cũng như là cái định hướng cụ thể rõ ràng hơn để cho các doanh nghiệp cũng như là người dân có thể hiểu.
Và tiếp cận cái chuyển đổi số.
Năm mới sắp sang thì kỳ vọng đầu tiên của tôi về nền kinh tế Việt Nam nói chung là sẽ có sự khởi sắc mới để thông qua đó doanh nghiệp sẽ có sự phát triển tốt hơn ạ.
Và khi mà doanh nghiệp phát triển thì những cái chính sách về lương, về thưởng dành cho cán bộ công nhân viên sẽ tốt hơn ạ.
Cũng mong là sang năm tới là hàng hoa bán đắt hàng. Cầu mong là bà con cũng mọi bà con là đều có sức khỏe để cùng đi buôn đi bán ra chợ này nó vui. Gặp nhau rồi còn đi kiếm tiền nữa.
Nói chung là anh.
Chúng tôi ngoài nghề biển thì là cứ cầu mong là nghề biển là nó cứ nhiều tôm cá thôi, để anh em đi làm thì mới có được.
Thì độc mong thế thôi. Làm ăn là phát tài, phát đạt, mọi người hạnh phúc cả.